Chào buổi sáng cuối tuần quý vị khán giả của An ninh ngày mới.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã kết thúc điều tra bổ sung và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Và bản kết luận điều tra bổ sung đến Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đề nghị truy tố bị can Tất Thành Cang.
Trần Công Thiện và 9 bị can khác về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vụ án này do Trần Công Thiện, Tất Thành Cang cùng đồng phạm thực hiện xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận.
Căn cứ kết quả điều tra bổ sung, cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh giữ nguyên kết luận về hành vi phạm tội của các bị can.
Và vật chứng của vụ án như bản kết luận điều tra vụ án hình sự đề nghị truy tố số 25 ngày 16 tháng 8.
Theo cơ quan an ninh điều tra thì đến nay, Hội đồng định giá tài sản thường xuyên trong tố tụng hình sự cấp thành phố.
Vẫn chưa có kết quả.
Định giá đối với hai yêu cầu định giá quyền sử dụng đất tại khu 4, khu dân cư ven sông, phường Tân Phong, quận 7.
Và phần diện tích đất đã đền bù tại dự án khu dân cư Phước Kiển, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Theo cơ quan an ninh điều tra, kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ trong vụ án đến nay chưa có cơ sở để xác định.
Bà Nguyễn Thị Như Loan, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai, có sự thông đồng cấu kết với các cá nhân.
Trong công ty Tân Thuận để có lợi trong việc ký kết các hợp đồng chuyển nhượng nên không có cơ sở xem xét trách nhiệm đối với bà Loan.
Công an huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 10 đối tượng về tội đánh bạc.
Đây là những đối tượng trong đường dây lô đề nhiều tỷ đồng vừa bị triệt phá trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 25 tháng 11, lực lượng công an đồng loạt thi hành lệnh bắt giữ khám xét khẩn cấp đối với 10 đối tượng.
Trú tại huyện Lộc Hà, huyện Thạch Hà và thành phố Hà Tĩnh.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ 23 điện thoại di động, hai kết sắt, 10 thẻ ATM, hơn 430 triệu đồng tiền mặt.
Và các tài liệu đồ vật liên quan đến hành vi ghi số lô số đề.
Kết quả điều tra ban đầu xác định đây là đường dây đánh bạc có quy mô lớn, số tiền đánh bạc nhiều tỷ đồng.
Chỉ tính riêng ngày 25 tháng 11, số tiền đánh bạc của các đối tượng trong đường dây này lên đến 500 triệu đồng.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Châu Khánh.
Sinh năm 1981, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến ngày 4 tháng 5 năm 2021.
Với vai trò là trưởng bưu cục Nguyễn Trãi thuộc phường 3 thành phố Cao Lãnh.
Đối tượng đã yêu cầu nhân viên thuộc quyền quản lý đưa tiền.
Trực tiếp lấy hóa đơn của bưu cục đi giao cho khách hàng nhằm chiếm đoạt số tiền hơn 150 triệu đồng.
Được biết số tiền chiếm đoạt được Khánh dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân dẫn đến mất khả năng chi.
Thưa quý vị, thời gian qua tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công nghệ cao.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Ngoài sử dụng phương thức thủ đoạn truyền thống thì các đối tượng đã lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để gia tăng những chiêu bài và thủ đoạn mới nhắm đến người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Cuối tháng 11 năm 2021, một phụ nữ trú tại huyện Đại Từ nhận được cuộc điện thoại từ đầu số lạ của người đàn ông.
Tự xưng là nhân viên của một công ty bảo hiểm.
Người này thông báo cho người phụ nữ về việc nhận tiền hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Sau đó, đối tượng gửi tin nhắn yêu cầu nạn.
Nhân truy cập và khai báo tài khoản ngân hàng trên đường link rồi tiếp tục yêu cầu gửi mã OTP.
Khi nạn nhân gửi mã OTP, chỉ chưa đầy 2 phút, số tiền gần 2 tỷ đồng của bà có trong tài khoản ngân hàng đã bị rút toàn bộ.
Trước đó, khoảng cuối tháng 8 năm 2021, người phụ nữ này lên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm việc làm.
Sau đó, chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online trên sàn Connect.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng.
Trên điện thoại di động, đăng ký tài khoản, hướng dẫn nạp tiền và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng.
Với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu, với số tiền tham gia ít, khi hoàn thành các nhiệm vụ, chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi, lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi.
Yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Song càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn. Bước đầu là tôi bỏ vốn là 150.000, sau đó là 300, sau đó 500, rồi tăng lên 3 triệu và 5 triệu. Và số tiền tôi bắt đầu đến 5 triệu là đã được thưởng số tiền lên rất là lớn. Thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi. Thì cứ như vậy số tiền tôi tham gia vốn gốc bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một thì tôi số tiền gốc.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên, từ đầu năm đến nay.
Đơn vị đã tiếp nhận 10 vụ, 10 bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 8 tỷ đồng. Người dân cần thận trọng, cảnh giác.
Tỉnh táo khi tham gia vào các giao dịch điện tử, tuyệt đối không truy cập vào các đường link nghi vấn giả mạo cơ quan nhà nước, bảo hiểm xã hội, ngân hàng.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại, số tài khoản ngân hàng, mật khẩu truy cập.
Mã OTP cho người khác dưới bất kỳ hình thức nào.
Khi sử dụng các thiết bị thông minh, điện thoại di động.
Có cài đặt ứng dụng ngân hàng điện tử thì chỉ truy cập vào cái ứng dụng duy nhất do ngân hàng cung cấp.
Không truy cập vào những ứng dụng lạ mà do người khác đề nghị cài đặt truy cập.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra, người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn.
Ngày càng biến tướng của các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao, đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có hành vi phạm tội.
Để kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất tăng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và trợ cấp hàng tháng cho tất cả các đối tượng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 thay vì thời điểm tháng 7 cùng năm.
Về mức tăng thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất điều chỉnh chung cho tất cả các đối tượng.
với mức là 7,4%.
Sau khi điều chỉnh theo mức chung, những người nghỉ hưu trước năm 1995 mà có mức lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và trợ cấp hàng tháng dưới 2.500.000 đồng một tháng điều chỉnh tiếp.
Cụ thể tăng thêm 200.000 đồng một tháng đối với những người có mức hưởng từ 2.300.000 đồng một tháng trở xuống.
Tăng lên bằng 2.500.000 đồng một người một tháng đối với những người có mức hưởng từ 2.300.000 đồng một tháng.
Đến dưới 2.500.000 đồng một tháng.
Tổng số kinh phí điều chỉnh dự kiến là khoảng 12.650 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách nhà nước sẽ đầu tư và bổ sung cho người nghỉ hưu trước năm 1995 là 3.648 tỷ đồng.
Thưa quý vị, đã gần 9 tháng các em học sinh bậc mầm non tại thành phố Hà Nội không được đến trường do tình hình dịch Covid-19 trong nước.
Và cũng chưa biết đến bao giờ các trường mầm non mới được mở cửa trở lại.
Đây có lẽ là mong mỏi của không ít phụ huynh học sinh chị Hạnh ạ.
Vâng, và có lẽ đây cũng là mong mỏi của không ít những giáo viên mầm non.
Bởi sau gần 2 năm dịch bệnh.
Nhiều cơ sở giáo dục mầm non tư thục cũng đã buộc phải đóng cửa, phải giải thể.
Hàng trăm hàng nghìn giáo viên đang giảng dạy phải bỏ nghề.
Kế sinh nhai thì là một chuyện thôi ạ, nhưng mà có một thực tế là cần nhìn nhận.
Đó là nếu tình hình dịch bệnh khả quan hơn và trường học được mở cửa trở lại.
Thì số lượng giáo viên mầm non còn bám trụ có đủ để đáp ứng nhu cầu?
Em theo nghề cũng được 5 năm rồi.
Do ảnh hưởng của Covid đâm ra là ảnh hưởng rất tất cả những ngành nghề, nhưng mà nghề.
Mầm non của chúng em là ảnh hưởng nặng nhất.
Giáo viên mầm non bây giờ nhiều lắm, nhiều bạn chuyển nghề lắm ạ.
Thì em cũng đã có ý định là chuyển nghề đi làm công nhân rồi.
Cô giáo Lã Thị Liên chỉ là một trong nhiều giáo viên mầm non có ý định chuyển nghề vào lúc này.
Với ba đứa con nhỏ, công việc của chồng lại không ổn định.
Trường học nơi cô làm việc đang đóng cửa.
Chưa bao giờ cô Lã Thị Liên lại thấy cuộc sống khó khăn đến thế.
Em thấy năm nay là khó khăn nhất với vợ chồng em luôn.
Em bắt buộc phải đi làm để nuôi các con.
Vì các bạn ấy còn rất là nhỏ, đâm ra là tình hình mà em không đi làm được thì các bạn ý không có đồ ăn.
Không chỉ giáo viên, nhiều trường học sau nhiều tháng gồng gánh với các chi phí cũng buộc phải đóng cửa giải thể nhà trường.
Những trường còn có thể gồng gánh được thì buộc phải thu nhỏ lại cơ sở thuê để giảm bớt chi phí.
Cái khó khăn về việc duy trì trường lớp.
Đó là cái khó khăn lớn nhất.
Khó khăn thứ hai nữa là làm thế nào đấy để mà hỗ trợ được cho giáo viên.
Tìm được cái công việc trước mắt tạm thời cho giáo viên.
Để mà giáo viên có nguồn thu để họ ở lại với nghề, bám trụ với nghề.
Và khi mà trường học có cơ hội được mở lại thì sẽ vẫn có đủ giáo viên quay trở lại trường học.
Dịch tầm 3-4 tháng thì tôi vẫn có thể hỗ trợ các cô tiền lương cơ bản để các cô sinh sống.
Nhưng mà đến bây giờ là 8 tháng.
Thì đến thời điểm này.
Thì bản thân tôi cũng đã gặp được rất rất là nhiều khó khăn rồi.
Chỉ tính riêng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện có 1.140 cơ sở giáo dục mầm non với tổng số hơn 535.000 trẻ theo học.
Trong số này có gần 158.000 trẻ theo học tại các cơ sở mầm non dân lập tư thục.
Việc đóng cửa trường học, nhiều giáo viên mầm non buộc phải bỏ nghề.
Khiến cho nguy cơ thiếu giáo viên là hiện hữu.
Ở cái khối ngoài công lập.
Sẽ.
Báo cáo với chính quyền địa phương để có cái thống kê tổng hợp để báo cáo Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Và Ủy ban thành phố để có cái hỗ trợ trợ cấp theo quy định của Chính phủ.
Trước tình hình này, mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề xuất lên chính phủ.
Các giải pháp hỗ trợ để duy trì công việc đối với cán bộ quản lý, giáo viên.
Đồng thời đưa vào chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Chính sách hỗ trợ số hóa, chính sách ưu đãi tín dụng.
Nhằm phục hồi hoạt động đối với các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng tôi điểm qua một số thông tin đáng chú ý trên các báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, các dự án vaccine COVID-19 nội đều đã mất cơ hội cung cấp cho hai mũi tiêm cơ bản.
Và giờ sẽ chuyển đổi thử nghiệm tiêm mũi bổ sung.
Riêng vaccine Nanocovax hoàn thành tiêm thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Bộ Y tế cho biết là sắp họp xem xét cấp phép.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Trao đổi với Tuổi Trẻ Online thì lãnh đạo Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế cho biết.
Phiên họp để xem xét hồ sơ vaccine Nanocovax sẽ được tổ chức trong khoảng một tuần tới đây.
Nhằm xem xét cấp phép cho vaccine này.
Nanocovax là vaccine COVID-19 nội địa có tiến độ nhanh nhất trong các vaccine phát triển.
Và nhận chuyển giao công nghệ tại Việt Nam.
Vaccine này đã thử nghiệm lâm sàng ở ba giai đoạn trên khoảng 14 người đã tiêm.
Đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh quốc gia đã thông qua báo cáo đánh giá giữa kỳ giai đoạn 3.
Vào hồi tháng 9 vừa qua.
Tuy nhiên, do các vướng mắc về chính sách hiện nay thì vaccine này đã chậm chân.
Không kịp ra mắt để sử dụng cho hai mũi tiêm cơ bản như mục tiêu ban đầu.
Ngoài Nanocovax thì một vaccine nội nữa là Covivac cũng bị chậm.
Nhà sản xuất vừa cho biết là sẽ tạm ngưng thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Do không còn người chưa tiêm ngừa để triển khai tiêm thử nghiệm.
Nhằm ngăn chặn tình trạng đưa thông tin sai lệch.
Về sản phẩm trong bán hàng đa cấp, Bộ Công Thương vừa trình Chính phủ xem xét.
Thông qua dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 40/2018 NDCP.
Ngày 12 tháng 3 năm 2018 của Chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Trong đó bổ sung một số quy định siết chặt hơn lĩnh vực này.
Thông tin đăng tải trên báo Lao động.
Đáng chú ý là Bộ Công Thương đề xuất điều chỉnh bổ sung quy định.
Đối với trường hợp tổ chức hội nghị hội thảo đào tạo bán hàng đa cấp.
Theo hình thức trực tuyến.
Trong đó bao gồm việc giới thiệu thông tin về sản phẩm bán hàng đa cấp.
Thì doanh nghiệp bán hàng đa cấp phải thông báo đến Sở Công Thương địa phương.
Trong trường hợp có sự tham gia của người tham gia bán hàng đa cấp tại một địa phương đó.
Hoặc Sở Công Thương nơi doanh nghiệp có trụ sở chính trong trường hợp có sự tham gia.
Của người tham gia bán hàng đa cấp tại nhiều địa phương.
Quy định này nhằm tăng cường công tác quản lý, giám sát về nội dung các hội nghị hội thảo đào tạo.
Trong hoạt động bán hàng đa cấp hiện nay.
Báo Kinh tế và Đô thị số.
Chuẩn có bài viết nhan đề Giá xăng dầu năm 2022 khó đoán định. Nội dung bài viết về đề cập đến việc giá dầu thô trên thị trường thế giới.
Trong tháng 11 năm 2021 đã có thời điểm cán mức là 84 cho tới 85 đô la Mỹ một thùng.
Khiến cho giá xăng dầu bán lẻ trong nước đã tiến sát ngưỡng kỷ lục.
Tác động tiêu cực đến việc kiểm soát giá.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng Việt Nam là quốc gia vừa có hoạt động khai thác dầu thô.
Vừa phải nhập khẩu xăng dầu thành phẩm về việc sử dụng.
Nên việc giá xăng dầu thế giới tăng khiến Việt Nam gặp nhiều bất lợi. Theo nhận định của nhiều chuyên gia kinh tế, hiện tại giá dầu trên thị trường thế giới xung quanh mức là 84 cho tới 85 đô la Mỹ một thùng. Và nếu dự báo giá dầu lên 100 đô la Mỹ một thùng thì trong thời gian tới mặt hàng vàng.
nên việc giá xăng dầu thế giới tăng khiến việt nam gặp nhiều bất lợi
theo nhận định của nhiều chuyên gia kinh tế
hiện tại giá dầu trên thị trường thế giới xung quanh mức là tám mươi bốn cho tới tám mươi năm usd một thùng

tạo điều kiện để kiểm soát lạm phát
giải pháp duy nhất lúc này là giảm các loại thuế phí đang đánh trực tiếp vào mặt hàng này
Công an huyện Đông Hải đang thụ lý hồ sơ để tiếp tục điều tra mở rộng. Còn công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Thị Thanh, sinh năm 1981, trú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, đối tượng Nguyễn Thanh Bình sinh năm 1984 trú tỉnh Đồng Nai.
Cũng bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, khuya ngày 22 tháng 11, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tăng Bình đang tàn trữ một gói ma túy có trọng lượng 0,4 gram loại metafetamin.
Trước một nhà nghỉ ở khu phố 5 phường Xuân An, thành phố Long Khánh.
Qua điều tra mở rộng, công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Và khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Thị Thanh tại khu phố 3 phường Xuân An.
Thu giữ 21 gói ma túy có trọng lượng hơn 4,6 gram loại metafetamin.
Qua đấu tranh, Thanh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên lên thành phố Hồ Chí Minh mua 1 triệu đồng ma túy.
Từ một người đàn ông không rõ lai lịch tại ngã tư Hàng Xanh, quận Bình Thạnh về để sử dụng thì bị bắt.
Được biết năm 2017, Lê Thị Thanh bị Tòa án Nhân dân thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Xứ phạt 2 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Lý Phúc Mạnh, 29 tuổi.
Trú tỉnh Đồng Nai, tù chung thân về tội giết người, tù 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt cho bị cáo là tù chung thân.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, vào ngày 28 tháng 10 năm 2020.
Mạnh cầm theo con dao Thái Lan đến nhà người phụ nữ 42 tuổi.
Ngụ xã Xuân Trường, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai để đòi lại số tiền 10 triệu đồng.
Khi đến nhà người phụ nữ, Mạnh yêu cầu trả tiền nhưng người phụ nữ không trả.
Có ý định ổ tình dục để trả nợ nhưng Mạnh không chịu, dẫn đến tranh cãi và xô xát.
Trong lúc hai bên giằng co, Mạnh đã dùng con dao cầm theo đâm 10 nhát vào người phụ nữ.
Khiến người này tử vong. Sau đó Mạnh dọn dẹp hiện trường và tháo lấy ba chiếc nhẫn.
Trên tay người phụ nữ cùng một chiếc điện thoại tổng trị giá hơn 12 triệu đồng.
Rồi nhanh chân tẩu thoát. Đến ngày 2 tháng 1 năm 2021, Mạnh bị bắt giữ và khai nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, trong chiều ngày 3 tháng 12 tại Đồng Nai, Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 2.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ khai giảng huấn luyện đầu khóa.
cho học viên các trường công an nhân dân năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi bốn
Trước yêu cầu nhiệm vụ đổi mới công tác đào tạo, huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Đối với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2.
Đóng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, sẽ đảm nhận nhiệm vụ huấn luyện điều lệnh quân sự võ thuật.
Rèn luyện thể chất cho học viên tuyển mới đào tạo đại học chính quy tập trung, đại học văn bằng hai.
Chiến sĩ nghĩa vụ công an các địa phương.
Trong năm học 2021-2022, Trung tâm quản lý huấn luyện trong 5 tháng cho 877 học viên.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân, trường Đại học An ninh Nhân dân.
Mục tiêu của chương trình huấn luyện đầu khóa cho các học viên mới là đào tạo bồi dưỡng.
Huấn luyện sĩ quan công an có sức khỏe tốt, tác phong nhanh nhẹn, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Kiên định trước những khó khăn vất vả của nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự của đất nước trong tình hình hiện nay.
Là nguồn dự bị sẵn sàng chiến đấu của lực lượng công an nhân dân khi có yêu cầu.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với những tin tức giao thông.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản đồng ý đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải.
Về lựa chọn một số tuyến cao tốc thí điểm hình thức thu phí tự động không dừng.
Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu lựa chọn một số tuyến cao tốc.
Tại mỗi vùng miền để triển khai thí điểm chỉ áp dụng hình thức thu phí điện tử không dừng.
Theo đó chỉ phục vụ phương tiện có đủ điều kiện tham gia dịch vụ thu phí điện tử không dừng.
Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo nhà đầu tư các dự án bot, các nhà cung cấp dịch vụ thu phí không dừng.
Khẩn trương lắp đặt thiết bị thu phí điện tử không dừng đối với các làn thu phí còn lại.
Đảm bảo mỗi trạm thu phí chỉ duy trì một làn thu phí hỗn hợp theo đúng quy định.
Việc này phải hoàn thành trong quý 1 năm 2022.
Sau 3 ngày áp dụng giảm 50% lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất và lắp ráp trong nước.
Với 5 điểm đăng ký xe.
Công an thành phố Hà Nội đã tiếp nhận và giải quyết cấp mới biển kiểm soát cho hàng nghìn hồ sơ đăng ký mới.
Những điểm đăng ký cũng luôn trong tình trạng kín người đến xếp hàng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết là trong ngày 1 và ngày 2 tháng 12.
Đơn vị sẽ tiếp nhận gần 1.000 hồ sơ đăng ký ô tô mới.
Trong khi trước đó mỗi ngày trung bình là từ 100 cho đến 200 hồ sơ.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân, đơn vị tăng cường thêm trang thiết bị nhân sự.
Tăng giờ làm việc, làm thông trưa.
Cục Cảnh sát giao thông khuyên cáo người dân nên vào cổng dịch vụ công quốc gia.
Hoặc truy cập cổng thông tin điện tử Cục Cảnh sát Giao thông.
Để đăng ký khai báo, rút ngắn thời gian chờ đợi.
Thưa quý vị, trong hệ thống báo hiệu giao thông đường bộ.
Ngoài những cái như là đèn tín hiệu giao thông này hay là hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Thì vạch kẻ đường có vai trò hết sức quan trọng.
Và nếu những cái vạch kẻ đường này được đặt ở vị trí đúng.
Thì nó sẽ có một tác dụng rất lớn trong việc điều tiết giao thông.
Vâng ạ, tuy nhiên là nếu mà không đúng thì là sẽ mang lại cái hậu quả ngược lại.
Và gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Câu chuyện về vạch 4.2 mà người dân vẫn gọi là vạch xương cá sau đây sẽ là một ví dụ.
Đây là vạch xương cá ngay sát vạch liền đang tồn tại trên một số tuyến quốc lộ.
Trước đây tại một số điểm, theo thiết kế ban đầu, bố trí làn đường trong cùng là làn dừng khẩn cấp.
Do yêu cầu thực tế, cơ quan chức năng đã tận dụng làn rừng khẩn cấp để xe máy lưu thông.
Song vạch kẻ đường lại không được điều chỉnh theo thực tế.
Và cứ như ma trận đánh đố người tham gia giao thông.
Quý vị và các bạn có thể thấy trong trường hợp này.
Người đi xe máy trong tình trạng tiến thoái lưỡng nan.
Vì kiểu gì cũng mắc lỗi vi phạm.
Nếu nhập làn ô tô phía bên trái.
Thì mắc lỗi vi phạm đè vạch kẻ đường nét liền.
Còn nếu đi thẳng.
Thì vi phạm lỗi đè vạch xương cá.
Nói chung là cái thì đều vi phạm cả. Nếu.
Nhưng mà không tránh như thế thì ô tô nó lấn làn.
Thì xe máy ép xe máy thì xe máy phải chấp nhận.
Vào đấy thì nó là lỗi phạt thôi.
Vạch kẻ đường vốn dĩ quan trọng không kém hệ thống biển báo giao thông đường bộ.
So với việc bố trí vạch liền ngay sát vạch xương cá.
Đang cho thấy bất hợp lý.
Và mức xử phạt đối với lỗi vi phạm.
Là từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Đối với xe máy theo Nghị định 100.
Theo các chuyên gia giao thông.
Các cơ quan chức năng cần sớm cải thiện.
Điều chỉnh vạch kẻ đường.
Để khâu tổ chức điều hành giao thông đạt được hiệu quả.
Một khi chúng ta đã cho phép lưu hành, lưu thông trên phần đường khẩn cấp.
Rất cần phải điều chỉnh cái phần vạch xương cá.
Để sao cho.
Các loại xe.
Sẽ không cán qua phần vạch xương cá nữa.
Tức là có khả năng là chúng ta cần phải.
Xóa bớt đi một phần cái vạch xương cá.
Để cho cái.
Việc cho phép xe lưu thông.
Trên phần làn khẩn cấp.
Nó không bị mâu thuẫn.
Với phần vạch xương cá này.
Cũng theo các chuyên gia giao thông.
Việc để xe máy lưu thông trên làn đường khẩn cấp.
Vốn dĩ là không phù hợp.
Vì nếu để xe máy hòa chung với ô tô.
Luôn tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Khi mà tốc độ của ô tô là rất cao.
từ tám mươi đến một trăm linh km một giờ
100 km một giờ. Và đây là dấu vết hiện trường.
Cái ý thức.
Xe an toàn của người lái xe máy.
Là rất thấp.
Cho xe máy.
Chung trên cùng một đoạn đường.
Với xe ô tô như vậy.
Đặc biệt là xe ô tô vận hành.
Với tốc độ rất cao.
Từ 80 đến 100 cây số một giờ.
Cái khả năng xảy ra tai nạn.
Dẫn đến thương tích nghiêm trọng hoặc tử vong.
Cho nên tôi cho rằng.
Không nên cho phép.
Xe máy đi vào phần đường.
Nạn khẩn cấp.
Vốn dĩ luôn phát triển.
Đòi hỏi cần bám sát với thực tiễn.
Và nhanh chóng điều chỉnh kịp thời.
Nếu thấy bất cập.
Trong khi chờ đợi cơ quan chức năng điều chỉnh vạch kẻ đường.
Thì người tham gia giao thông.
Vẫn đang tự đánh.

như thế này
Thưa quý vị, ông bà ta vẫn luôn có câu là tấc đất tấc vàng.
Để nói lên giá trị của đất.
Đó chính là đất quý như là vàng, thậm chí là quý hơn vàng.
Nhưng mà ý nghĩa sâu xa hơn trong câu tục ngữ ấy là nhắc nhở mọi người phải biết quý trọng, giữ gìn, bảo vệ đất đai cho nhân dân.
Cho đất nước.
Và không ai được phá hoại đất đai.
Cũng như là lãng phí.
Ý nghĩa càng được nhân rộng khi mà ở nhiều vùng quê trên cả nước thì người dân sẵn sàng hiến hàng trăm hàng nghìn mét đất.
Để làm đường.
Nâng cấp đường giao thông liên thôn.
Hôm nay quý vị sẽ cùng với chúng tôi đến gặp gỡ bà con ở thôn 5 và thôn 6A.
Xã E Ran, huyện Ai Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Để hòa cùng niềm vui của họ.
Khi một con đường mới vừa được hoàn thành nhờ vào chính phần đất và tiền của mà bà con đóng góp.
Đây là 1,5 km đường cấp phối vừa được 26 hộ gia đình có nhà và đất rẫy.
Nằm hai bên đường.
Thống nhất đồng lòng đóng góp.
Mỗi hộ gia đình đóng góp 4 triệu đồng.
Và tham gia ngày công.
Để san gạt mặt đường.
Đổ cấp phối.
Đào kênh mương thoát nước hai bên.
Đường mở rộng trên đất dãy nhà nào.
Thì gia đình đó tự nguyện chặt cây.
Tháo rỡ công trình gắn liền trên đất.
Và hiến đất để mở rộng lòng đường ra 4 mét.
Trao đổi với một số hộ.
Bà con họ nhất trí để chúng tôi tiến hành họp.
Người ta thấy cái lợi cho người ta thì người ta hiến thôi.
Bởi vì cái con đường này là làm thì có phải là một năm đâu.
Mà chúng tôi xác định là con đường này nó là.
Lâu dài đời con đời cháu mình.
Có cái con đường như thế này đi là rất là vui rồi. Bây giờ.
Vui nhất là mấy đứa nhỏ là nó được đi học, là mưa gió là nó đỡ vất vả hơn.
Trong 2 tuần thi công.
Người dân thôn 5 và thôn 6A.
Đã tự nguyện chặt bỏ 600 cây bơ.
Tiêu, cà phê.
Hiến hơn 3.000 m hai đất.
Con đường tổng chiều dài 1,5 km.
Đã được mở rộng 4 mét này.
Được làm với tổng chi phí mua nguyên liệu gần 110 triệu đồng.
Trong đó, người dân đóng góp gần 95 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân.

Những con đường mới được mở ra.
Không chỉ giúp cho việc đi lại, giao lưu.
Trao đổi hàng hóa dễ dàng.
Mà còn tạo điều kiện cho bà con có cơ hội vươn lên phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống.
Những việc làm ý nghĩa này.
Cần được lan tỏa ra các địa bàn.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
thì cuộc sống đẹp cũng đã khép lại chương trình an ninh ngày mới ngày hôm nay